Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ, thì từ đầu năm đến nay, Cần Thơ đón hơn 4,9 triệu lượt du khách.
Có nghĩa là tăng 9,5% so với cùng kỳ và đạt 58,5% kế hoạch năm 2019.
Từ đó, Cần Thơ cũng trở thành điểm đến thu hút nhiều đoàn farm trip của các tỉnh, thành phố đến khảo sát và kết nối tour tuyến quảng bá du lịch.
Theo đó, các doanh nghiệp phục vụ trên 1,54 triệu lượt khách lưu trú, tăng 16% so với cùng kỳ năm 2018, đạt 54,3% kế hoạch năm 2019.
Trong đó số khách quốc tế lưu trú tăng 13,6% so với cùng kỳ năm 2018. Tổng thu từ du lịch đạt 2.274 tỷ đồng.
Có nghĩa là tăng 17,1% so với cùng kỳ năm 2018 và đạt 54,2% kế hoạch năm.
Lượng khách đến Cần Thơ tăng một phần nhờ vào các đường bay mới liên tiếp được mở trong 6 tháng qua.